Tại Hà Nội, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức gặp mặt các cơ quan báo chí.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu giới thiệu về các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Hội thảo khoa học với chủ đề Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc năm 1945 năm hai nghìn hai mươi.
Tuyên truyền về lịch sử, truyền thống và thành tích của Bộ Tổng tham mưu trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, các hoạt động hành quân về nguồn, tri ân đền ơn đáp nghĩa, hội thảo lịch sử.
Gặp mặt và lễ đón nhận huân chương diễn ra ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Hoạt động là cơ hội giáo dục truyền thống cho mọi cán bộ, nhân viên và chiến sĩ của Bộ Tổng tham mưu.
Hiểu sâu sắc hơn về quá trình 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành vẻ vang của Bộ Tổng tham mưu.
Từ đó xây dựng niềm tin cũng như khẳng định vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ cơ quan tham mưu chiến lược về quân sự.
Quốc phòng của Đảng, của Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng vào quá trình xây dựng của Bộ Tổng tham mưu trong thời kỳ mới.